Công an quận Bình Tân đang phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hồ Chí Minh tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra truy xét nghi án giết người cướp tài sản. Nạn nhân là chị Nguyễn Thị Hằng, 46 tuổi, quê ở Bạc Liêu, tạm trú tại phòng trọ nằm trên đường Phan Đình Thông, phường An Lạc, quận Bình Tân. Thông tin ban đầu vào khoảng 17 giờ 50 phút ngày hôm qua, anh Đấu là chồng chị Hằng đi làm về.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé